Hà Nam vẫn chưa khai thác hết tiềm năng và lợi thế của mình, tỉnh cần phải có niềm tin, có sự đột phá trong lãnh đạo chỉ đạo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam vào chiều nay.
Thủ tướng nêu rõ bên cạnh những kết quả nổi bật như tăng trưởng trên mức 11%, thu ngân sách tăng cao, đời sống người dân được nâng lên, tỷ lệ nghèo còn 2,64.
Thì Hà Nam vẫn còn một số chỉ tiêu chưa đạt, về dịch vụ chưa có chuyển biến rõ nét, những dự án như bệnh viện trung ương tại địa phương chưa hoàn thiện, công tác quản lý đất đai, khoáng sản có mặt hạn chế.

về dịch vụ chưa có chuyển biến rõ nét những dự án như bệnh viện trung ương tại địa phương chưa hoàn thiện công tác quản lý đất đai khoáng sản có mặt hạn chế